Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Văn Bé 2, trưởng khoa nội tim mạch, Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Bệnh nhân ngụ tại Hóc Môn vào viện trong tình trạng suy tim rất nặng, ho ra máu nhiều, không thể phẫu thuật ngay.
Các bác sĩ đã dùng thuốc để ổn định dần tình trạng. Khi nhập viện trở mổ, bệnh nhân có hai đợt ho ra máu khá nhiều, tăng áp động mạch phổi.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Đỗ Kim Quế, Phó Giám đốc Bệnh viện cho biết.
Van tim của bệnh nhân bị hẹp rất nặng, máu không thể qua van, ứ lại trên phổi dẫn tới ho ra máu.
Ngoài ra, bệnh nhân còn rung nhĩ có đông máu trong buồng tim, nếu không đưa ra ngoài có thể gây tác động mạch máu, nguy cơ đột quỵ rất cao.
Bác sĩ Quế nhận định nếu không mổ sớm, cơ hội điều trị sẽ không còn.
Ekip mổ đã thay van hai lá, lấy máu đông trong buồng tim bằng phương pháp ít xâm lấn.
Kỹ thuật này có đường mổ ngắn, giúp bệnh nhân mất ít máu hơn, ít đau và mau hồi phục.
Sau mổ, bệnh nhân hết ho ra máu, áp lực động mạch phổi giảm, tình trạng suy tim cải thiện rõ ràng.
Người bệnh có thể đi lại sinh hoạt bình thường, ra viện tiếp tục theo dõi định kỳ, kiểm soát tình trạng suy tim. Hay bị ngất thường thường là buổi xế xế chiều nắng nóng mệt lên đó, rồi chứ lâu lâu nó cũng hay bị ho ra máu. Ho ra máu nhưng mà ho cái không tự động ngưng hết. Rồi mấy tháng sau ngồi nhà may đồ không, cái làm như mình làm gì quá nó mệt.
Tự động cũng ho ra máu nữa vậy.
Cách nhập viện một tháng thì bệnh nhân có cái tình trạng bệnh nhân ho ra máu, ho ra máu số lượng rất khá nhiều và khó thở.
Thì lúc đó thì khoa đã xác định là tình trạng bệnh nhân ho ra máu này là do hẹp van hai lá.
Lúc đó tình trạng suy tim bệnh nhân rất là nặng, thành ra chưa thể phẫu thuật được.
Sau đó thì bệnh nhân được điều trị suy tim tạm ổn, thì sẽ hẹn bệnh nhân vào ngày phẫu thuật.
Bệnh nhân chia sẻ, anh có nằm ngủ được, hết khó thở.
Khi vào viện chỉ ngồi chứ không thể nằm được.
Do hoàn cảnh khó khăn nên khi phát hiện hở van hai lá 7 năm trước.
Bác sĩ khuyên mổ nhưng anh đã cố chịu đựng.
Anh hay khó thở ngất xỉu về chiều, thỉnh thoảng ho ra máu.
Gần đây tình trạng trở nặng, anh mua bảo hiểm y tế, gom góp, vay mượn thêm tiền để đi viện. Có mua bảo hiểm.
trường hợp này mặc dù bệnh nhân nặng như thế mổ nội soi như vậy
Chừng chịu hết nổi mới mua lại, mất có năm.
Trường hợp này mặc dù bệnh nhân nặng như thế, mổ nội soi như vậy.
Thì ngày hôm nay bệnh nhân được ra viện.
Theo như báo cáo ở trên khoa đó là bệnh nhân chỉ đóng hết cỡ vào khoảng chừng có 50 mấy triệu thôi.
Chúng ta tưởng tượng là một cái phẫu thuật tim nội soi thay một cái van tim.
Lấy máu đông sửa chữa rất là nhiều thứ.
Cái mức bệnh nhân phải đóng ít như vậy là nhờ cái chuyện là được bảo hiểm y tế.
Chi trả và thanh toán thêm cho bệnh nhân.
Trường hợp này tổng cộng cái chi phí cho bệnh nhân là cũng phải đến 180 triệu. 180 triệu.
Như vậy thì bảo hiểm đã gọi là chi cho bệnh nhân này đến hơn 120 triệu.
Thì chúng ta thấy là cái bảo hiểm y tế thực sự là rất là có ích cho người dân.
Và qua cái trường hợp này thì có lẽ là tôi cũng có mấy cái khuyến cáo cho những người mắc bệnh tim.
Chuyện số 1 đó là mình phải tham gia bảo hiểm y tế.
Thì sẽ hỗ trợ cho mình cái chuyện kinh phí trong vấn đề điều trị.
Chuyện thứ hai là mình phải đi khám kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Và khi phát hiện bệnh tim thì nên tới cái bệnh viện chuyên khoa.
Để được tư vấn.
Suy tim là kết cục cuối cùng của các bệnh lý tim mạch.
Bệnh có nhiều nguyên nhân, trong đó tỷ lệ suy tim do van tim, mạch vành khá nhiều, đòi hỏi phẫu thuật.
Còn lại đa số là điều trị nội khoa.
Suy tim chiếm tỷ lệ 50% số bệnh nhân nằm tại khoa nội tim mạch của bệnh viện.
Với 20 30 cần mổ.
Trước đây, bệnh nhân suy tim có ít cơ hội được cứu sống.
Tuy nhiên hiện nay, việc điều trị với nhờ tiến bộ khoa học kỹ thuật và nhiều loại thuốc.
Các dụng cụ điều trị hỗ trợ tim, cấy máu tạo nhịp tim hay ghép tim đã giúp cải thiện chất lượng cuộc sống, kéo dài tuổi thọ.
Bệnh suy tim được chia làm hai loại.
Suy tim lần đầu xảy ra ở những người không có tiền sử bệnh tim.
Suy tim bù cấp tính xảy ra ở những người bị bệnh tim, chẳng hạn như bệnh mạch vành.
Phân loại suy tim bao gồm: 1.
Suy tim trái.
Suy tim trái là tình trạng tâm thất trái của bệnh nhân bị suy yếu và có khả năng bơm máu không hoạt động hiệu quả.
Khi điều này xảy ra, tim không thể bơm máu tới các cơ quan quan trọng như não và thận.
Suy tim trái lại được chia làm hai loại bao gồm.
Suy tim thâm thu xảy ra khi tâm thu trái không thể co bóp đầy đủ mạnh để giữ máu lưu thông bình thường khắp cơ thể.
làm mất đi nguồn cung cấp máu cho cơ thể.
Kết quả là máu chảy ngược về các cơ quan, gây tích tụ dịch ở trong phổi và gây phù các bộ phận khác trong cơ thể.
Thứ hai đó là.
Suy tim tâm trương xảy ra sau khi tâm thất trái phát triển cứng, dày lên, làm giảm lượng máu bơm ra.
Theo thời gian, điều này làm cho lượng máu tích tụ ở trong tâm nhĩ trái và sau đó ở phổi.
Dẫn tới tắc nghẽn chất lỏng và các triệu chứng của bệnh suy tim.
Suy tim phải.
Suy tim phải là hiện tượng tâm thất phải của tim quá yếu, đầy đủ bơm máu lên phổi.
Điều này làm cho máu tích tụ trong các tĩnh mạch, các mạch máu đưa máu từ các cơ quan và mô trở lại tim.
Áp lực bên trong tĩnh mạch có thể tăng lên và đẩy máu ra khỏi tĩnh mạch và các mô xung quanh.
Điều này dẫn tới tích tụ chất lỏng ở chân hoặc ít phổ biến hơn ở vùng sinh dục, cơ quan hoặc vùng bụng.
Các triệu chứng chung thường gặp bao gồm khó thở, khó di chuyển hoặc nằm thẳng.
Cảm thấy mệt, ho nặng hơn vào ban đêm hoặc khi nằm xuống.
Sưng bàn chân, mắt cá, cẳng chân, bụng hoặc tĩnh mạch ở cổ.
Các triệu chứng ít gặp hơn bao gồm rối loạn nhịp tim, đánh trống ngực, ngất xỉu, môi, da hoặc lưỡi có màu xanh.
Còn được gọi là chứng tím tái trung tâm.
Các nghiên cứu đã cho thấy suy tim cấp có thể là do bệnh cơ tim, bệnh động mạch vành cấp tính.
Tăng huyết áp cấp cứu, bệnh van tim, loạn nhịp tim.
Các yếu tố có thể góp phần gây ra tình trạng này bao gồm.
Các bệnh mãn tính tăng huyết áp, đái tháo đường, cường giáp, suy giáp, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Dị tật tim bẩm sinh, dị tật cấu trúc ở trong tim có thể ngăn cản sự lưu thông máu từ tim.
Nhịp tim bất thường, nhịp tim thường xuyên nhanh có thể làm suy yếu cơ tim.
Nhồi máu cơ tim trước đây, tổn thương cơ tim có thể ảnh hưởng đến khả năng bơm máu hiệu quả.
Một số loại thuốc và hóa trị.
Một số loại thuốc giảm đau đã được phát hiện có thể làm gia tăng nguy cơ mắc suy tim.
Bệnh van tim, đây là một khiếm khuyết ở trong bốn van tim có thể ngăn tim bơm máu hiệu quả.
Nhiễm virus, một số bệnh nhiễm virus nhất định có thể làm tổn thương cơ tim.
Suy tim cấp có thể dẫn tới biến chứng nghiêm trọng nếu người bệnh không được điều trị kịp thời, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Một số biến chứng để lại đó là.
Thiếu máu, tình trạng này xảy ra khi máu thiếu các tế bào hồng cầu khỏe mạnh hoặc có thể gây ra suy nhược mệt mỏi.
Rung tâm nhĩ, nhịp tim không đều có thể làm tăng nguy cơ đột quỵ và hình thành cục máu đông.
Suy giảm chức năng thận thường gặp ở những bệnh nhân suy tim, làm tăng nguy cơ biến chứng tim, nhập viện và đã tử vong.
Suy giãn tĩnh mạch ở chân và loét, máu lưu thông kém có thể khiến cho dạ dày lên, thay đổi màu sắc và trông sáng bóng.
Tóc có thể rụng và vết loét có thể phát triển nếu gặp chấn thương.
Bệnh gan, những người bị suy tim có nguy cơ phát triển thành những bệnh gan.
Nguyên nhân gây ra bệnh suy tim bao gồm.
Biến động mạch vành, nhồi máu cơ tim khiến một số vùng tim bị chết, tạo thành sẹo, làm giảm khả năng co bóp của tim.
Bệnh cơ tim do lạm dụng nhiều rượu bia, tăng huyết áp mãn tính, tăng áp lực lên tim và quả tim phải làm việc quá sức trong thời gian dài.
Bệnh tim bẩm sinh, bệnh van tim gây hở hoặc hẹp van tim.
Các bệnh lý mãn tính đó là bệnh cường giáp, tuyến giáp, suy thận, đái tháo đường, rối loạn nhịp tim kéo dài, sử dụng thuốc điều trị ung thư hoặc một số loại thuốc đặc biệt khác.
Viêm cơ tim, dù là suy tim độ 1, độ 2 hay độ 3 hay bệnh nhân suy tim ở giai đoạn cuối thì bệnh nhân đều phải đối mặt với những nguy cơ gặp những biến chứng không mong muốn.
Mức độ nguy hiểm sẽ phụ thuộc vào nguyên nhân gây suy tim, các bệnh lý kèm theo trong suốt quá trình điều trị.
Cấp độ suy tim càng cao rủi ro càng nhiều.
Suy tim không chỉ khiến cho người bệnh phải nhập viện vì những triệu chứng khó thở, phù, mệt mỏi mà còn đe dọa tính mạng bởi những biến chứng suy tim.
Phu phổi cấp, tràn dịch màng phổi.
Suy tim gây ứ động một lượng sinh lớn ở phổi gây ho khan, khó thở, phù phổi cấp.
Đột tử do dối loạn nhịp tim.
Nhịp tim quá nhanh rung thất, nhịp tim thất cao có thể gây đột tử cao.
Đột quỵ và nhồi máu cơ tim.
Cục máu đông gây tắc động mạch vành, động mạch não.
Nguy cơ hỏng van tim.
Tim làm việc gắng sức trong thời gian dài có thể khiến các dây chằng xung quanh tim bị giãn, đứt và hỏng van tim.
Cơ thể bị thiếu máu, chức năng thận sẽ bị suy giảm, cơ thể không thể sản xuất đủ ra hormone hồng cầu gây ra thiếu máu.
Có thể gây ra tổn thương gan và thận và dối loạn nhịp tim.
Tuy nhiên, bệnh suy tim có thể phòng ngừa được khi tuân thủ một lối sống lành mạnh, đảm bảo cho một trái tim khỏe mạnh mỗi ngày.
Ăn hoa quả và rau, ngũ cốc nguyên hạt như bánh mì nguyên hạt, gạo lứt.
Giảm tiêu thụ thịt, các sản phẩm ít sữa hoặc có thể không có chất béo.
Hạn chế những thực phẩm chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa như phô mát, thực phẩm chế biến sẵn.
Tránh ăn nhiều loại món có muối hoặc chứa nhiều đường.
Người bệnh cần tham khảo ý kiến của bác sĩ để đảm bảo lượng thức ăn tiêu thụ, tùy thuộc vào thể trạng cụ thể của mỗi người.
Các phương pháp điều chỉnh lối sống khác có thể ngăn ngừa bệnh suy tim cấp tính bao gồm.
Uống đủ nước, chọn nước hoặc đồ uống không cồn, không có chứa caffeine.
Nam giới không nên uống quá 2 ly rượu một ngày và phụ nữ không nên uống quá một ly rượu mỗi ngày.
Không sử dụng thuốc lá, ma túy.
Tập thể dục đều đặn là vừa sức.
Duy trì cân nặng phù hợp hướng tới chỉ số BMI từ 20 đến 25.
Tránh căng thẳng hoặc tập thiền, tập thể dục.
Người mắc bệnh suy tim nên tuân thủ theo mọi điều trị của bác sĩ.
Dù khỏe nhiều hay không có triệu chứng cũng không được tự ý dừng thuốc, thay đổi liều lượng hay uống bất cứ loại thuốc nào.
Một lưu ý đặc biệt quan trọng đó là hãy kiểm tra sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần hoặc một năm một lần.
Giúp phát hiện sớm nhất các dấu hiệu tiêm ẩn của bệnh cũng như các bệnh lý có thể dẫn tới suy tim.
Khi mắc các bệnh lý có nguy cơ dẫn tới suy tim, cần phải tích cực điều trị và theo dõi sát sao để bệnh không tiến triển nặng.
Khiến tim làm việc quá tải và chịu nhiều áp lực.
Song song đó, người bệnh và người khỏe mạnh cũng cần phải thực hiện các biện pháp dự phòng bệnh tim mạch.
Tiểu đường, tăng huyết áp, đột quỵ để nắm rõ tình trạng của bệnh cũng như phòng tránh bệnh suy tim hiệu quả nhất.